Đang có những quan ngại từ phía các quốc gia châu Âu trước quyết định của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Yêu cầu các nước không thân thiện phải mua khí đốt của Nga bằng đồng rúp bắt đầu từ ngày 1 tháng.
Tuy nhiên, trong tuyên bố mới nhất, Moscow cho biết quyết định này chưa bắt buộc ngay lập tức mà sẽ chuyển đổi dần dần.
Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết, Nga có ý định tiếp tục cung cấp năng lượng cho châu Âu.
Nhưng các lợi ích của Moscow cần phải được cân nhắc.
Ông cũng nhấn mạnh quyết định của Nga về việc các nước không thân thiện mua khí đốt phải thanh toán bằng đồng rúp.
Là để bảo vệ lợi ích của Moscow trước các lệnh trừng phạt thiếu trách nhiệm.
Ảnh hưởng tới các nguyên tắc cơ bản của thương mại và hệ thống quốc tế.
Cũng trong một động thái thể hiện sự sẵn sàng của Nga đối với các hợp đồng mua bán khí đốt từ châu Âu.
Trong cuộc điện đàm vừa diễn ra, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhấn mạnh với Thủ tướng Đức Olaf Scholz rằng.
Châu Âu có thể tiếp tục thanh toán tiền mua khí đốt của Nga bằng đồng euro thay vì đồng rúp.